Với hơn 8.000 hecta diện tích mặt nước cùng với những chính sách ưu tiên phát triển thủy sản của địa phương.
Nghề nuôi cá lồng theo tiêu chuẩn VietGAP ở lòng hồ Thủy điện Tuyên Quang gắn với phát triển du lịch.
Đã và đang giải quyết việc làm cho hàng nghìn lao động, góp phần xóa đói giảm nghèo bền vững cho các hộ dân trong vùng.
Khi đến du lịch trên hồ Na Hàng, du khách sẽ được tham quan những lồng nuôi cá đặc sản.
Nghiên cứu tập tính sinh trưởng và phát triển của từng loài thủy sản như cá lăng, chiên, bỗng, tầm.
Được tự tay câu những chú cá, chế biến và thưởng thức ngay tại lồng nuôi khiến du khách rất thích thú.
Khách du lịch vào đây họ lấy, nhưng mà họ lấy đại đa số họ lấy cá bỗng nhiều hơn.
Cái lồng cá bỗng năm nay là vào lấy liên tục.
Khách du lịch ạ.
Khách du lịch vào, đánh cả thuyền vào thế là kéo lên là toàn bắt cá bỗng thôi.
Hiện nay huyện Na Hàng có hai công ty và 100.
Hộ gia đình nuôi cá trên vùng lòng hồ với tổng số 835 lồng cá.
Trung bình mỗi năm cho sản lượng khai thác thủy sản đạt 670 tấn.
Nuôi cá lồng hồ thủy điện đang giải quyết việc làm cho gần 1.000 lao động địa phương.
Không những góp phần xóa đói giảm nghèo bền vững cho người dân trong vùng.
Mà một số hộ còn vươn lên làm giàu với thu nhập vài trăm triệu đồng mỗi năm.
Để thúc đẩy phát triển thủy sản của huyện.
Thì vừa qua thì huyện Na Hàng cũng triển khai.
Thực hiện nghị quyết 12 năm 2014 của Hội đồng nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Trong chính sách này là nội dung chủ yếu là hỗ trợ cho bà con nông dân phát triển hàng hóa.
Vay vốn hỗ trợ lãi.
Trong đó thì tập trung chủ yếu là đối tượng chính sách và các thành phần tham gia phát triển thủy sản. Trong.
Trong đó thì chủ lực đối với huyện Na Hàng là nuôi cá lồng.
Việc phát triển thủy sản trên lòng.
Hồ thủy điện Tuyên Quang đã góp phần tạo thêm nhiều việc làm.
Cải thiện đời sống nhân dân, đồng thời còn tạo thêm cảnh quan du lịch sinh thái.
Năm 2017, doanh thu từ đánh bắt nuôi trồng thủy sản kết hợp với du lịch trên địa bàn huyện Na Hàng đạt hơn 100 tỷ đồng.
Phát triển nuôi trồng thủy sản gắn với du lịch cộng đồng đang mở ra hướng phát triển mới bền vững cho ngành thủy sản ở lòng hồ thủy điện Tuyên Quang.